Tại bản Nậm Càn, xã Nậm Càn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, ai cũng biết và khâm phục ông Và Liển Nênh.
Ông đã xóa bỏ tập tục làm ăn cũ, phát rừng, đốt rẫy, tổ chức phát triển kinh tế theo mô hình mới.
Từng bước thoát nghèo, vươn lên làm giàu.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Cũng như bao gia đình người Mông dưới chân núi Pu Sai Lai Leng trước đây.
Nay ở ngọn núi này, mai ở cánh rừng khác, phát rừng che hạt.
Bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, nhưng vẫn đói cơm lạt muối.
Cái đói cái nghèo của những tháng ngày làm rẫy trên đỉnh núi ám ảnh ông và Lỉa Nênh suốt cả một thời gian dài.
Phải thay đổi, phải học tập cái mới để vực kinh tế gia đình lên.
Già Lỉa Nênh nghĩ thế và quyết làm cho kỳ được.
Khi bộ đội biên phòng Nậm Càn hỗ trợ cho gia đình tôi hai con lợn giống, tôi nuôi theo kiểu mới.
Không nấu một nồi cắm to rồi cho ăn nhiều ngày như người Mông ta nuôi kiểu xưa.
Còn rẫy thì chủ yếu là trồng cỏ chăn nuôi trâu, bò và làm chuồng nuôi lợn, gà, đàn vật nuôi đều tiêm phòng đầy đủ.
Hiện nay gia đình ông Và Lỉa Nênh có 30 con lợn thịt, hai con lợn nái và đàn bò dê hàng chục con.
Ngoài chăn nuôi, gia đình ông còn trồng sắn, trồng chuối và trồng cỏ voi để cung cấp thức ăn cho đàn vật nuôi.
Đặc biệt, ông Và Lỉa Nênh còn đào hai ao trên núi.
Nguồn nước được dẫn về từ khe.
Tại đây ông thả nuôi nhiều loại cá và ao còn cung cấp nguồn nước tưới tiêu cho cây trồng.
Nhờ thực hiện tốt quy trình kỹ thuật trong chăm sóc cây trồng vật nuôi.
Nên mô hình kinh tế của gia đình già Lỉa Nênh phát triển rất tốt, cho năng suất cao.
Những năm gần đây, từ chăn nuôi lợn, bò, dê mỗi năm ông cũng thu về từ 100 đến 120 triệu đồng.
Chúng tôi xác định là đây là cái mô hình phát triển là hiệu quả.
Cho nên là đồn.
Phòng sẽ tập trung là đầu tư cho gia đình và nhân rộng ra các hộ khác ở trên địa bàn.
Để cho bà con là thấy được cái hiệu quả của mô hình.
Để tập trung là phát triển cái kinh tế hộ gia đình cũng như kinh tế trang trại.
Để góp phần vào công cuộc là xóa đói giảm nghèo mà của Đảng, Nhà nước đã ban hành.
Không chỉ là người đi đầu trong việc nuôi cá trên đỉnh núi.
Già làng và lỉa nênh còn mạnh dạn đưa nước từ khe, đắp bờ đào ruộng trồng lúa nước.
Những ruộng lúa nước bậc thang xanh tươi trên đỉnh đồi Nậm Càn.
Cung cấp nguồn lương thực phục vụ cho cuộc sống gia đình ông.
Nhờ đức tính cần cù, chịu thương chịu khó, đến nay gia đình ông Và Lỉa Nênh đã vươn lên thoát nghèo.